Công an thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang vừa phá nhanh vụ án giết người tại tổ 2 ấp Bãi Vòng, xã Hàm Ninh, thành phố Phú Quốc.
Đối tượng là Đinh Văn Còn, 29 tuổi, trú tại thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang.
Vào khoảng 16 h ngày 24 tháng 10, Công an thành phố Phú Quốc nhận được tin báo phát hiện một xác chết đang phân hủy dưới mương nước.
Trong khu vườn dừa tại ấp Bãi Vòng, xã Hàm Ninh trong tình trạng không mặc quần áo và bị một bao cát đè lên.
Khám nghiệm hiện trường, cơ quan công an xác định nạn nhân là chị Đặng Thị Trúc Phương, 21 tuổi.
Ở xã Dương Tơ, thành phố Phú Quốc đã mất tích từ ngày 16 tháng 10.
Vào cuộc điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phú Quốc phối hợp với lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Kiên Giang.
Nhanh chóng xác định và bắt giữ nghi phạm là Đinh Văn Còn. Còn thừa nhận đã sát hại chị Phương vì mâu thuẫn.
Khám xét chỗ ở của Còn, công an thu giữ một số vật chứng tăng vật có liên quan đến vụ án.
Sáng nay, Tòa án tỉnh Kiên Giang đã đưa ra xét xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với bị cáo Nguyễn Thiện Nghị.
Trú tại huyện Tịnh Biên, tỉnh An Giang về tội giết người.
Tại thời điểm gây án, Thiện đang là sinh viên trường Cao đẳng nghề An Giang.
Theo cáo trạng vào khoảng 16 h ngày 23 tháng 1 năm 2021, sau bữa nhậu, Nghị đã rủ Mã Khắc Hải đến uống rượu cùng.
Nhưng Hải từ chối, cho rằng Hải không tôn trọng mình nên hai người xảy ra cự cãi.
Đứng ra hòa giải cho hai người, Nguyễn Vũ Phong.
Sinh năm 1989, trú tại tổ 8 khóm Thới Hòa, thị trấn Nhà Bàng, huyện Tịnh Biên.
Đã bị Nghị dùng dao bấm đâm hai nhát trúng vào vùng ngực và nách trái khiến Phong bị thương tích 77%.
Sau khi gây án, Nghị đã đến công an huyện Tịnh Biên để đầu thú.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Thiện Nghị 11 năm tù về tội giết người chưa đạt.
Đồng thời buộc bị cáo có trách nhiệm bồi thường số tiền là 160 triệu đồng cho bị hại.
Nhóm đối tượng liên quan đến vụ án phá kết sắt trộm tiền ngay trong trụ sở xã Tam Giang, huyện Krông Năng, tỉnh Đắk Lắk.
Đã bị Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk đưa ra xét xử phúc thẩm vào ngày hôm nay.
Vào đầu tháng 12 năm 2018, Trần Anh Võ là cán bộ tư pháp hộ tịch của xã Tam Giang đã thông tin cho một bị cáo.
Biết việc thủ quỹ của xã sắp đi nhận tiền lương và phụ cấp.
Các đối tượng lên kế hoạch trộm số tiền này trong kết sắt xã Tam Giang.
Tối ngày 12 tháng 12 năm 2018, các đối tượng mang theo búa.
Đục, kìm cộng lực đến trụ sở xã Tam Giang, cậy cửa phòng kế toán, phá kết sắt lấy số tiền hơn 400 triệu đồng.
Tại phiên tòa sơ thẩm, Tòa án Nhân dân huyện Krông Năng đã tuyên phạt 9 bị cáo tổng cộng gần 80 năm tù.
Dự kiến phiên tòa phúc thẩm sẽ diễn ra trong 2 ngày.
Bản tin tiếp tục với những tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Gia Lai vừa điều tra bắt giữ nhóm đối tượng.
Có hành vi sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông để thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Nhóm đối tượng này gồm Nguyễn Đức Toàn, Lâm Thế Vương cùng chú tại huyện Chư Pả, Lê Xuân Hùng, chú huyện Đức Cơ.
Luyện Minh Phước chú tại huyện Iagrai.
Để đánh vào lòng tin của các bị hại, Nguyễn Đức Toàn còn thuê Phước và Vương đóng vai là người đặt hàng.
Của cộng tác viên bán hàng với mức lương là 8 triệu đồng một tháng.
Hai đối tượng này có nhiệm vụ đặt hàng từ cộng tác viên của Trang.
Khi cộng tác viên đặt cọc tiền hoặc mua hàng của Trang để chuyển cho Phước và Vương.
Sau khi lừa đảo thành công, hai đối tượng này đã cắt liên lạc và với thủ đoạn trên.
Các đối tượng đã lừa đảo chiếm đoạt được số tiền 1 tỷ 700 triệu đồng của hàng trăm người trên toàn quốc.
Với hành vi trộm cắp tài sản, Công an huyện Đông Hưng, tỉnh Thái Bình vừa ra quyết định tạm giữ hình sự.
Đối với Trần Thanh Bình, chú tại thôn Cầu Thượng, xã Đông Dương, huyện Đông Hưng.
Trước đó vào hồi 12 h 40 phút ngày 22 tháng 10, tại khu vực đường thôn Tràng Vinh, xã Trọng Quang, huyện Đông Hưng.
Lực lượng chức năng phát hiện bắt quả tang Trần Thanh Bình đang có hành vi trộm cắp 80 mét dây cáp treo viễn thông VNPT.
Tại cơ quan công an, Trần Thanh Bình khai nhận trước đây từng là nhân viên của đội triển khai thi công hạ tầng mạng lưới.
Thuộc chi nhánh kỹ thuật Viettel Thái Bình.
Do thiếu tiền tiêu xài, từ ngày 18 tháng 10, Bình đã thực hiện 4 lần trộm cắp dây cáp treo viễn thông VNPT.
Với tổng số dây cáp là hơn 268 kg, tương đương với 800 mét dây. Thưa quý vị.
Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long cho biết, việc tiêm vaccine cho trẻ dự kiến tiến hành từ đầu tháng 11 năm nay.
Vaccine tiêm cho trẻ em tại Việt Nam là Pfizer đã được Bộ Y tế phê duyệt.
Và trong sáng ngày hôm nay, thành phố Hồ Chí Minh đã thí điểm tiêm vaccine cho trẻ em tại huyện Củ Chi và quận.
theo đó tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín sẽ được tiêm cho trẻ em tại huyện củ chi và quận một
Covid 19 sẽ được thực hiện với trẻ em ở độ tuổi từ 16 đến 17 tuổi trước, sau đó sẽ hạ thấp dần độ tuổi.
Cha mẹ, người giám hộ cần ký phiếu đồng ý tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín cho trẻ.
Chiến dịch tiêm vaccine phòng COVID-19 cho trẻ em được triển khai tương tự như chiến dịch tiêm chủng vaccine phòng COVID-19.
Trong thời gian vừa qua, với các điểm tiêm tại trạm y tế xã phường, các trường học, các trung tâm y tế và các bệnh viện.
Đối với một số trẻ có bệnh nền béo phì.
Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long nhấn mạnh yêu cầu hàng đầu trong tổ chức.
Tiêm chủng cho trẻ em là đảm bảo an toàn, đồng thời yêu cầu Sở Y tế các địa phương tăng cường theo dõi phản ứng sau tiêm.
Để kịp thời hỗ trợ xử lý theo đúng quy định của Bộ Y tế.
Trước đó vào ngày 26 tháng 10, thành phố Hồ Chí Minh và Hà Nội đã ban hành văn bản hướng dẫn tổ chức hoạt động giao thông vận tải.
Và thực hiện các biện pháp y tế đối với người từ địa phương khác đến hai địa phương này.
Theo đó, người đến thành phố Hồ Chí Minh và Hà Nội không phải xuất trình kết quả xét nghiệm SARS-CoV-2.
Không chỉ định xét nghiệm đối với việc đi lại của người dân, chỉ xét nghiệm đối với trường hợp đến từ nơi có dịch.
Ở cấp độ 4 hoặc vùng phong tỏa.
Riêng Hà Nội, người dân đến từ địa phương có dịch cấp 4 hoặc khu vực phong tỏa, nếu đã tiêm vaccine thì cần theo dõi sức khỏe.
Tại nhà 7 đến 14 ngày. Xét nghiệm một lần bằng phương pháp real time PCR vào ngày đầu tiên khi tới địa bàn.
Người chưa tiêm vaccine phải cách ly tại nhà hoặc nơi lưu trú, theo dõi sức khỏe 28 ngày, xét nghiệm real time PCR.
Ba lần vào ngày đầu.
Ngày thứ bảy và ngày thứ 14. Trường hợp đã tiêm vaccine và đến từ địa phương có dịch cấp 3 sẽ cách ly tại nhà 7 ngày.
Người chưa tiêm vaccine sẽ cách ly 14 ngày.
Vào ngày 27 tháng 10, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Đồng Nai đang lập hồ sơ xử lý đối với ông Nguyễn Thanh Hiền.
Chú tỉnh Long An về hành vi vận chuyển cát trái phép.
Trước đó vào dạng sáng ngày 22 tháng 10, tổ công tác của đội cảnh sát đường thủy thuộc phòng cảnh sát giao thông.
Công an tỉnh Đồng Nai đã phát hiện ghe gỗ biển do ông Hiền điều khiển đang vận chuyển gần 5 mét khối cát trên tuyến sông Đồng Nai.
Thuộc địa phận phường Hóa An, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Làm việc với lực lượng chức năng, ông Hiền không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc số cát trên.
Nên tổ công tác đã tiến hành đưa phương tiện về bến tạm giữ để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định.
Trong khi đó tại Hà Nội, mới đây Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường Công an thành phố Hà Nội.
Đã phối hợp với phòng cảnh sát giao thông công an huyện Ba Vì triệt phá thành công ổ nhóm chuyên khai thác cát trái phép trên sông Đà.
Cơ quan chức năng cũng đã khởi tố 4 đối tượng với hành vi vi phạm quy định khai thác tài nguyên.
Không số hiệu cũng không được cấp phép khai thác cát.
Thế nhưng gần đây, những chiếc tàu này thường xuyên xuất hiện trên tuyến sông Đà, đoạn qua địa phận xã Khánh Thượng, huyện Ba Vì, Hà Nội để lén lút cắm vòi hút trộm cát.
Sau một thời gian mật phục theo dõi, lực lượng chức năng đã bất ngờ dùng cano đặc chủng bắt quả tang các đối tượng đang khai thác cát như thế này.
Kiểm tra thì phát hiện trên phương tiện là có 3 đối tượng: Bùi Văn Hùng, Hà Quốc Hội và Nguyễn Đắc Trà đang hoạt động khai thác cát trái phép lòng sông Đà.
Kết quả xác định là vị trí là thuộc thôn Sơn Hà, Khánh Thượng.
Các đối tượng trên tàu đều khai nhận bản thân chỉ là người làm thuê cho An Ngọc Phương, sinh năm 1988, người thôn Sơn Hà, Khánh Thượng.
Công an huyện Ba Vì đã triệu tập An Ngọc Phương ra làm việc.
Thì tại cơ quan công an thì An Ngọc Phương đã khai nhận toàn bộ cái việc.
Bản thân thuê và chỉ đạo các đối tượng trên tàu hoạt động khai thác cát trái phép.
Qua đấu tranh tại chỗ, các đối tượng khai nhận đã khai thác cát ở đây được 40 chuyến.
Số cát khai thác trái phép được tàu hút bơm lên ngay tại hai bãi tập kết sát bờ sông với giá 6 triệu đồng trên một tàu.
Mà không hề có bất cứ hóa đơn chứng từ gì.
Chủ bến bãi ở đây cho biết khi được các tàu chào mời mua hàng thì cũng mua thôi, còn nguồn gốc cát thì không rõ.
Quan điểm của tôi là mình là người mà kinh doanh.
Thì khi người ta đến người ta tiếp thị hàng thì cái thứ nhất là mình cũng bảo là bây giờ nó có mỏ rồi.
Thì người ta cũng bảo là người ta có hợp đồng ở mỏ.
Mình cũng không được biết là người ta lấy ở đâu.
Khi người ta cấp cho mình thì mình cấp thôi.
Thì sự việc xảy ra thì mình mới biết là người ta mua, người ta lấy ở chỗ sai quy định.
Ba Vì là địa bàn giáp danh với Phú Thọ, các đối tượng khai thác cát trái phép đã lợi dụng địa bàn này để hoạt động.
Khi phát hiện dấu hiệu bất thường, ngay lập.
Tức các tàu này sẽ rút về địa phận tỉnh Phú Thọ ở bên kia sông.
Gây nhiều khó khăn cho công tác điều tra phá án.
Thì trên sông nước thì về cái phương tiện của chúng ta hoạt động.
Thì đều được sự giám sát của các đối tượng.
Thuê thứ nhất là các cái tàu cá để coi như giám sát theo dõi.
Cũng như là các cái phương tiện mà coi như không có đăng ký đăng kiểm.
Hoạt động trên sông để theo dõi các lực lượng chức năng để đấu tranh.
Thứ hai là cái địa bàn giáp ranh xa với địa bàn của trung.
Thành phố Hà Nội.
Thì chúng tôi, cái địa bàn này cũng là cái địa bàn phức tạp về an ninh trật tự.
Chúng tôi đã có xuyên suốt.
Coi như là đấu tranh với các loại đối tượng khai thác cát trái phép trong thời gian qua.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Ba Vì đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Bắt tạm giam 4 đối tượng với hành vi vi phạm quy định khai thác tài nguyên.
Tạm giữ một tàu khai thác cát và khoảng 16 mét khối cát lậu với tổng giá trị gần 1 tỷ đồng.
Quý vị thân mến, như chúng tôi đã phản ánh ở phần đầu của chương trình.
Trong những ngày vừa qua thì câu chuyện cho vay nặng lãi bằng việc đó là thế chấp hình ảnh nóng.
Nhạy cảm của hàng nghìn phụ nữ đã thực sự khiến cư dân mạng phẫn nộ.
Và rất nhiều người đã đồng loạt lên tiếng yêu cầu xử phạt nặng các đối tượng vi phạm.
Bởi hành vi này đã xâm phạm nghiêm trọng đến danh dự nhân phẩm của nạn nhân.
Và gây ra rất nhiều hậu quả hệ lụy tiêu cực cho xã hội.
Mới đây, theo thông tin từ Công an quận Nam Từ Liêm, Hà Nội cho biết.
Đã phát hiện danh sách gần 1.000 người phải thế chấp ảnh khiêu dâm.
Để được vay tiền từ tổ chức tín dụng đen do vợ chồng Nguyễn Thị Vân Anh và Đào Quốc Huy.
trú tại quận Đống Đa, thành phố Hà Nội cầm đầu.
Vợ chồng Vân Anh dùng hình ảnh nhạy cảm của con nợ để uy hiếp đòi tiền.
Một trong những con nợ của vợ chồng Vân Anh cho biết.
Sau khi bị các đối tượng đe dọa sẽ tung ảnh video nhạy cảm lên mạng xã hội.
Và gửi cho người thân nếu không.
Trả nợ, chị đã phải đi bán dâm.
Ngay khi thông tin này được công bố, cộng đồng mạng đã dậy sóng.
Yêu cầu phải xử lý nghiêm thật nặng các đối tượng cho vay nặng lãi, đòi nợ theo kiểu xã hội đen.
Khủng khiếp và man dợ, kiếm tiền trên nhân phẩm của cả ngàn cô gái.
Phải phạt tù thật nặng bọn cho vay nặng lãi kiểu này.
Cần xử lý nghiêm khắc với bọn tội phạm cho vay nặng lãi.
Để lập lại kỷ cương luật pháp, trả lại sự yên bình trật tự cho người dân.
Lấy video hình ảnh nóng của con nợ để ép trả lãi tiền vay.
Không chỉ là hành vi nhẫn tâm xem thường nhân phẩm của con nợ.
Đặc biệt là phụ nữ mà còn vi phạm pháp luật nghiêm trọng.
Trả lời báo chí về vấn đề này, luật sư Đặng Văn Cường cho biết.
Pháp luật nghiêm cấm hành vi đe dọa, uy hiếp tinh thần của người vay tiền để đòi nợ.
Hành vi đòi nợ trái pháp luật có thể xử lý về tội cưỡng đoạt tài sản, cướp tài sản.
Hoặc các tội danh khác theo quy định của Bộ luật Hình sự năm 2015.
Nếu có căn cứ cho thấy người bán dâm đang bị lệ thuộc về tinh thần đối với người cho vay tiền.
Và việc bán dâm là do bị ép buộc miễn cưỡng bán dâm.
Thì có thể khởi tố vụ án hình sự về tội cưỡng dâm.
Theo quy định tại Điều 143 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Trường hợp chủ nợ tung các clip khiêu dâm, những hình ảnh có yếu tố đồi trụy của con nợ lên không gian mạng.
Thì người vi phạm còn có thể bị truy cứu trách nhiệm hình sự về tội truyền bá văn hóa phẩm đồi trụy.
Theo điều 326 Bộ luật hình sự năm 2015.
Với mức chế tài cao nhất của tội danh này có thể đến 15 năm tù.
Bên cạnh việc lên án hành vi cho vay lãi nặng của các đối tượng tín dụng đen.
Thì cộng đồng mạng cũng cho rằng cần xem xét trách nhiệm của chính hàng nghìn người.
Chấp nhận sử dụng hình ảnh nhạy cảm của chính bản thân để đi vay tiền.
Có quá nhiều người suy nghĩ nông cạn, không nhận thấy mối nguy hại khi thế chấp ảnh nóng.
Thế chấp ảnh nhạy cảm.
Nạn nhân tự đẩy mình vào tình huống nguy hiểm để các đối tượng lợi dụng uy hiếp sau này.
Đau nhất là nạn nhân lại không bị lừa, không bị ép buộc mà hoàn toàn tự nguyện.
Có giàu trí tưởng tượng cỡ nào tôi cũng không thể ngờ rằng những kẻ cho vay nặng lãi.
Lại có thể nghĩ ra chiêu trò dùng video hình ảnh nóng nhạy cảm của người vay để có thể nắm tóc được con nợ.
Lâu nay vẫn thường thấy những kẻ cho vay nặng lãi, ném mắm tôm, tạt sơn, gọi điện đến.
Người thân của con nợ để khủng bố nhằm tạo sức ép buộc con nợ phải trả lãi tiền vay.
Một sự liều lĩnh và xem thường pháp luật của loại tội phạm này.
Cơ quan chức năng cần tuyên truyền rộng rãi, cảnh báo cho người dân.
Để tránh sập bẫy với hình thức cầm cố cho vay nặng lãi này.
Đại đa số cư dân mạng cho rằng để hạn chế những tình huống nguy hiểm tương tự có thể xảy ra.
Người có nhu cầu cấp bách về tài chính.
Cần nhận thức rõ hành vi và lường trước những hậu quả có thể xảy ra.
Để có cách lựa chọn, quyết định đúng đắn, tránh rơi vào cạm bẫy của những đối tượng cho vay nặng lãi.
Còn bạn, bạn suy nghĩ gì về hành động cho vay nặng lãi bằng việc thế chấp hình ảnh nóng của người đi vay?
Theo bạn, đâu sẽ là giải pháp để giải quyết triệt để vấn đề này?
Hãy chia sẻ quan điểm của bạn trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.
Sáng nay, áp thấp nhiệt đới đã suy yếu thành một vùng áp thấp và đi vào đất liền tỉnh Khánh Hòa.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới giảm xuống dưới cấp 6.
Do ảnh hưởng của áp thấp nên trong ngày hôm nay, khu vực từ Thừa Thiên Huế đến Khánh Hòa và Tây Nguyên.
Tiếp tục có mưa to đến rất to. Hiện tại đã có 6 người chết và mất tích do mưa lũ.
Đáng chú ý, mưa lũ đã khiến hàng loạt tuyến đường bị sạt lở nghiêm trọng với tổng chiều dài lên tới 9.670 m.
Tính đến sáng nay đã có 5 người chết, một người mất tích do mưa lũ, 12 nhà bị hư hại.
Ngoài ra có khoảng hơn 260 ha lúa, hơn 500 ha rau màu, 153 ha thủy sản bị thiệt hại và 1,2 tấn cá.
Hơn 11 con gia súc gia cầm và tôm các loại bị chết.
Mưa lũ kéo dài liên tục trong nhiều ngày đã khiến hàng loạt tuyến đường sạt lở nghiêm trọng.
Với tổng chiều dài lên tới 9.670 m, trong đó trên sông Bồ Thừa Thiên Huế sạt lở 7 vị trí.
Tổng chiều dài 2.720 m, bờ sông Hương tại ba vị trí với tổng chiều dài là 1.200 m.
Tại Quảng Nam, các tuyến đường quốc lộ 40B, quốc lộ 14H, DT 606, DT 617, DT 618 và DT 619.
Cũng bị sạt lở hư hỏng, ngập lụt cục bộ.
Trong khi đó, vào khoảng 8 giờ sáng nay, một trận mưa lớn kèm theo lốc xoáy đã làm tốc mái hư hại.
Nhiều ngôi nhà của người dân ở huyện Tư Nghĩa, tỉnh Quảng Ngãi.
Theo Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn huyện Tư Nghĩa.
Thống kê ban đầu có 48 nhà dân bị tốc mái hư hỏng nặng.
Trong đó tập trung ở xã Nghĩa Trung và thị trấn La Hà.
Rất may là không có thiệt hại về người.
Chính quyền địa phương đang tiếp tục thống kê tình hình thiệt hại.
Tổ chức khắc phục hậu quả sau lốc xoáy để ổn định chỗ ở cho các hộ dân.
Liên tiếp trong những ngày qua, người dân Quảng Ngãi đã hứng chịu các trận lốc xoáy kinh hoàng.
Sau đợt mưa lớn trong hai ngày 22 và 23 tháng 10, trên địa bàn miền núi Quảng Ngãi.
Đã có trên 50 điểm sạt lở lớn nhỏ gây ách tắc giao thông, cô lập hàng trăm hộ dân.
Chính quyền địa phương và ngành chức năng đã tích cực khắc phục.
Huy động lực lượng dọn đường khẩn trương thông tuyến cho bà con đi lại được thuận lợi.
Trong đó điểm sạt lở tại tổ 2, thôn Trà Lương vào trưa ngày 24 tháng 10.
gây ách tắc giao thông đã 3 ngày nay.
Điểm sạt lở này nằm ở vị trí đứt gãy đường tại km 4 + 700.
Trong sáng ngày 26 tháng 10, huyện Trà Bồng đã huy động xe múc để dọn bùn đất thông tuyến cho bà con đi lại.
Cũng như tiếp cận điểm sạt lở đứt gãy đường.
Xã cũng huy động lực lượng dân quân, thanh niên hỗ trợ dọn đường.
Thời gian 2 ngày vừa qua là đi bộ cũng không được, mà đi xe không được.
Cho nên là chúng tôi đã huy động lực lượng dân quân và thanh niên.
Chứ là bằng cách là phát dọn đi đường tắt để tạo điều kiện cho bà con đi là tạm thời. Thì.
Trong thời gian hôm qua thì bữa nay thì sáng nay chúng tôi đã tiếp tục huy động là một số những cái điểm mà có nguy cơ sạt lở lớn.
Đặc biệt chỗ tổ 2 thôn Trà Lương.
Nên là chúng tôi đã huy động lực lượng cùng với cơ giới, đặc biệt cơ giới họ để múc đường, để thông đường.
Chúng tôi huy động lực lượng thanh niên mà nạo vét lại cho đảm bảo là việc mà đi lại an toàn cho người dân.
Sau nỗ lực của chính quyền địa phương, một số điểm sạt lở đã được thông xe, có thể qua lại.
Người dân rất phấn khởi.
Ở trong đó không có thứ gian hết.
Đi bộ ra rồi đi chờ người chở xuống mua đồ ăn lên.
Chứ đâu có đường đâu mà đi, thấy là mừng.
Có đường đi, có đồ ăn, đồ nhân đồ nó ăn.
Các huyện vùng cao Quảng Ngãi đã chỉ đạo địa phương xã huy động các lực lượng khắc phục các điểm sạt lở nhỏ.
Với phương châm tạm thời thông tuyến cho bà con đi lại, đề phòng các trường hợp ốm đau, cấp cứu, cũng như cung ứng lương thực thực phẩm.
Huyện thì cũng đã tập trung chỉ đạo kịp thời sau khi cái cơn mưa nó dứt.
Chỉ đạo kịp thời về vấn đề cũng tạo cái đường mòn, tạo đường cho xe Honda đi được.
Giải pháp của huyện hiện nay đó thì các cái tuyến phải tập trung giải quyết thông sớm các tuyến đường.
Những vị trí mà nó nặng quá thì còn phải có cái giải pháp lâu dài.
Tuy nhiên giờ trước mắt là phải làm sao làm để đảm bảo cho xe Honda đi được, cho người đi bộ qua lại được.
Điều kiện là khi mà thuốc men rồi những người dân bị đau ốm để cấp cứu kịp thời.
Việc khắc phục các điểm sạt lở thông tuyến, đảm bảo giao thông thông suốt ở vùng cao Quảng Ngãi.
Hiện nay là rất cấp bách, giúp bà con đi lại thuận tiện nhất trong các tình huống khẩn cấp, cấp cứu.
Cũng như cung ứng lương thực thực phẩm cho người dân ở những vùng bị chia cắt.
Liên quan đến diễn biến mới dịch COVID-19, sáng nay Bệnh viện Trung ương Quân đội 108.
Đã ghi nhận thêm 2 ca nhiễm, cả hai đều là nữ được cách ly từ trước.
Tại khu cách ly tập trung của bệnh viện từ ngày 20 tháng 10.
Như vậy là hiện tại bệnh viện 108 đã ghi nhận tổng cộng 5 ca bệnh là nhân viên.
Trong đó có 4 trường hợp được cách ly từ trước.
Đại diện bệnh viện cho biết ngay sau khi phát hiện các trường hợp ca bệnh.
Đơn vị đã khẩn trương truy vết cách ly các trường hợp F1 có liên quan tới các F0 trên.
Và tổ chức xét nghiệm PCR đều cho kết quả âm tính.
Cùng với đó, bệnh viện đã nhanh chóng phong tỏa, phun khử khuẩn toàn bộ khu vực.
Nơi làm việc và di chuyển của các cá nhân có liên quan đến nơi theo dõi và điều trị COVID-19 riêng.
Đồng thời bệnh viện cũng đã báo cáo các ca bệnh với Cục Quân y, CDC Hà Nội và địa phương.
Để tiến hành phong tỏa, cách ly, truy vết tại nơi cư trú.
Bệnh viện 108 hiện đã phong tỏa nơi làm việc của các trường hợp và lấy mẫu xét nghiệm PCR.
Toàn bộ nhân viên, người bệnh nội trú, người nhà bệnh nhân.
Kể từ ngày 23 tháng 10 đến nay, bệnh viện đã lấy 5.131 mẫu xét nghiệm.
Kết quả tất cả đều âm tính với SARS-CoV-2.